Lễ công bố xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam đạt mốc 400 tỷ đô la Mỹ trong năm 2017 vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ đã dự và phát biểu tại buổi lễ.
Sau mười năm, Việt Nam chính thức gia nhập WTO đến nay, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu đã tăng gấp 4 lần.
Cụ thể, xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam tăng từ vị trí 50 trong năm 2007 lên vị trí 26 ghi nhận trong năm 2016.
Cũng tăng lên từ vị trí thứ 41 trong năm 2007 lên vị trí 25 trong năm 2016 và chắc chắn sẽ tiếp tục tăng bậc trong năm 2017.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam trong 11 tháng tính từ năm 2017 đạt 385,77 tỷ đô la Mỹ, tăng 21,4% so với cùng kỳ năm trước. Trong
Một tháng năm 2017, cán cân thương mại hàng hóa của cả nước đạt mức thặng dư cao nhất kể từ trước đến nay với.
2,17 tỷ đô la Mỹ. Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng.
Vương Đình Huệ khẳng định điều này đã làm cho cán cân thương mại của nước ta được cải thiện rất rõ rệt.
Kết quả này là sự nỗ lực của tất cả các ngành.
Và đây là nó là cố gắng nỗ lực của cả nước, của tất cả các cái cộng đồng doanh nghiệp và doanh nhân, của cả người nông dân Việt Nam.
Nhưng mà những người trực tiếp phục vụ cho cái công tác này, công tác xuất nhập khẩu và thông quan hàng hóa này là cán bộ công chức của ngành hải quan.
Việt Nam hiện có trên 200 đối tác thương mại.
Khắp toàn cầu, trong đó có 29 thị trường xuất khẩu và 23 thị trường nhập khẩu đạt kim ngạch trên 1 tỷ đô la Mỹ trong 11 tháng năm 2017.
Phó Thủ tướng đề nghị các bộ ngành phải phối hợp chặt chẽ, tham mưu cho chính phủ hoàn thiện khung khổ pháp lý.
Mở rộng thực hiện cắt giảm thủ tục hành chính về xuất nhập khẩu qua cơ chế một cửa quốc gia.
Tiếp tục cải cách công tác kiểm tra chuyên ngành theo tinh thần nghị quyết 19 và 35 của Chính phủ. 2017.
Chúng ta coi là năm giảm chi phí cho doanh nghiệp.
2018 chúng ta phải tiếp tục cái quá trình này để nâng cao cái năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp Việt Nam.
Đối với các bộ ngành và địa phương, tôi đề nghị cần tập trung thực hiện đồng bộ hiệu quả các giải pháp.
Tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư và kinh doanh.
Nếu như 2 năm vừa rồi chúng ta tăng được 24 bậc. 24 bậc.
Thì hôm trước đồng chí tổ trưởng tổ tư vấn kinh tế của Thủ tướng đề nghị là 2018 chúng ta phải đặt mục tiêu là tăng ít nhất được 15 16 bậc.
Nhưng hiện nay thì cũng chưa có căn cứ nào để xác định cụ thể. Nhưng rõ ràng 2018 chúng ta phải tiếp tục để tạo ra cái nâng bậc cái này.
Đồng thời với cái nâng bậc thứ hạng về cái cạnh tranh quốc gia thì chúng ta phải tiếp tục nâng hạng thứ hạng về cái môi trường kinh doanh.
Và phấn đấu với chúng ta phải vào ASEAN 4 mà top ASEAN 4.
Phó Thủ tướng tin tưởng tập thể hải quan sẽ tiếp tục phát huy kết quả đạt được, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Tiếp tục tiết giảm hơn nữa thời gian thông quan và chi phí cho doanh nghiệp, tạo đà cho xuất khẩu năm 2018.